Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 28 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin hôm nay là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý. Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, trước tình hình buôn lậu và gian lận thương mại mặt hàng xăng dầu còn diễn biến phức tạp.
Trong đó có hiện tượng nhiều đối tượng lợi dụng việc nguồn cung xăng dầu bị đứt gãy.
Cục bộ tại một số thời điểm trên địa bàn các tỉnh thành phố để kinh doanh xăng dầu giả kém chất lượng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý Thị trường vừa ký công văn về việc kiểm tra, xử lý vi phạm chất lượng trong kinh doanh xăng dầu.
Cụ thể, nhằm giữ ổn định thị trường, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, các doanh nghiệp kinh doanh chân chính, Tổng cục Quản lý thị trường.
Đề nghị Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Bộ trưởng Bộ Công Thương về việc tăng cường giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Ngoài ra, các cục quản lý thị trường các tỉnh địa phương cần tăng cường quản lý địa bàn.
Chủ động kiểm tra đột xuất khi phát hiện dấu hiệu hoặc vi phạm hành chính trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh xăng dầu.
Đáng chú ý, công văn yêu cầu và chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố ban hành kế hoạch kiểm tra chuyên đề về chất lượng xăng dầu.
Theo đó, phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn, ví dụ như công an, sở khoa học công nghệ, thực hiện kiểm tra, lấy mẫu xăng dầu để thử nghiệm, giám định về chất lượng.
Thưa quý vị, tổng số 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang có một số tồn tại và vi phạm về điều kiện kinh doanh đối với cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn của tỉnh.
Kết quả bước đầu cho thấy, quá trình hoạt động, 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang có một số tồn tại, vi phạm về điều kiện kinh doanh đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố, không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự, chưa vào đầy đủ thông tin khách hàng trong sổ quản lý.
Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra địa điểm kinh doanh của công ty TL có địa chỉ tại phướng Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều sai phạm tại cơ sở này.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành đã phát hiện hơn 1,8 tấn.
Các sản phẩm động vật đông lạnh gồm cá bạc má cắt đầu, cá nục cắt đầu, cá sapa, cá cơm, cá ngừ, cá hố, thịt ếch, mực ống, cá đồng, cánh gà tươi, đùi gà đông lạnh không có hồ sơ, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó thì hơn 410 kg đùi gà có dấu hiệu biến đổi màu sắc, có mùi hôi.
Trước những vi phạm trên thì đoàn đã lập biên bản niêm phong tạm giữ toàn bộ số thực phẩm trên, giao công ty chịu trách nhiệm bảo quản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giá lợn hơi trên cả nước vẫn giảm từng ngày, nhưng giá thịt lợn tại các siêu thị và các chợ dân sinh vẫn ở mức cao.
Tại sao lại có thực trạng này để dẫn đến điểm cuối cùng thua thiệt vẫn là người chăn nuôi và người tiêu dùng? Phản ánh của phóng viên thời sự về vấn đề này.
Với giá lợn hơi thấp như hiện nay, chỉ dao động từ 46 đến 48 nghìn đồng một kg. Bà Bình cũng như nhiều người tiêu dùng khác nghĩ giá thịt bán tại các chợ và siêu thị sẽ giảm sâu.
Nhu cầu sử dụng thịt.
Sẽ tăng lên nhưng thực tế lại khác.
Giá lợn hơi thì tôi nghe thấy là giảm, nhưng mà giá thịt thì tôi mua thì nó chưa được hạ.
Đây đi mua như này cứ tính là mua ăn cả tuần đấy thì mỗi lần ăn thì bớt đi một tí.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các chợ truyền thống, các siêu thị, hiện lượng tiêu thụ thịt lợn giảm rõ rệt.
Trước đây, chỉ khoảng 10 giờ sáng là các quầy thịt đã gần như bán hết.
Nhưng hôm nay, cho đến 11 giờ trưa, lượng thịt tại các quầy vẫn.
Còn khá nhiều, số người mua thịt lợn rất ít.
Dâu bọn tôi mua là nó chưa giảm, là nó qua nhiều khâu trung gian cho nên giá là nó ổn định thôi.
Từ tháng 2 cho đến bây giờ là nó không xuống.
Chung là giá thị trường bây giờ là vẫn nguyên nhưng bọn em mua là họ tăng đấy chứ không phải là giảm.
Từ thực trạng chăn nuôi và tiêu thụ thịt lợn hiện nay, các chuyên gia khẳng định.
Khâu chế biến và tiêu thụ thịt lợn chưa tổ chức được hệ thống.
Nên giữa giá lợn hơi đến thịt lợn thành phẩm vẫn chênh lệch rất cao.
Hơn thế, các khâu trung gian ăn lãi quá nhiều trong suốt quá trình này.
Qua mỗi khâu trung gian, 1 kg thịt lợn từ chuồng nuôi đến chợ đã tăng giá từ vài chục đến vài trăm phần trăm.
Khi mà giá lợn tăng lên quá cao thì anh phải kiểm soát được cái thị trường.
Bằng vai trò của nhà nước để điều tiết vùng miền và bình ổn trong cái giá cả.
Để mà làm sao nó có lợi cho người tiêu dùng và nó không đẩy cái chỉ số tiêu dùng của đất nước lên.
Như vậy là tôi cho rằng là cái việc là đưa thịt lợn vào mặt bình ổn giá.
Thì nó làm có kiểm soát thì đấy là cái điều kiện tốt.
Trong bối cảnh mức tiêu thụ thịt thấp như hiện nay.
Khi nhu cầu tiêu dùng thịt lợn của người dân đang giảm xuống còn 23,5 kg một năm.
Và còn có thể giảm tiếp để chuyển sang các loại thực phẩm khác như hải sản, gia cầm và thịt bò.
Các chuyên gia cũng cho rằng bình ổn giá cả.
Về dài hạn, người nuôi cần cơ cấu lại đàn lợn của mình.
Để từ đó cân đối cung cầu.
Thưa quý vị, trước lợi nhuận cao của cây sầu riêng khi được xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Nhiều nông dân tại các tỉnh Tây Nguyên, Đông Nam Bộ, Đồng bằng sông Cửu Long.
Đã và đang dần chuyển hướng từ cây tiêu, cà phê, lúa và cao su sang cây trồng này.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa đưa ra khuyến cáo.
Việc tự phát chuyển đổi cây trồng có nguy cơ.
Khiến cung vượt cầu trong những năm tới.
Mặt khác còn tác động đến phát triển kinh tế nông nghiệp khi quy hoạch bị phá vỡ.
Có thể đi vào vết xe đổ phải giải cứu như một số loại nông sản khác.
Tình trạng nông dân ồ ạt trồng sầu riêng cũng phổ biến tại Cần Thơ, Hậu Giang, Đồng Nai.
Với diện tích hàng nghìn hectare.
Như ở Cần Thơ, diện tích cây sầu riêng năm 2015 là 537 ha.
Nay tăng lên 2.487 ha.
Diễn biến tương tự ở khu vực Đông Nam Bộ.
Sầu riêng cũng được trồng ở khắp mọi nơi.
Nghiêm trọng hơn là trồng ồ ạt loại cây này tại các vùng không phù hợp.
Như vùng nhiễm mặn, nhiễm phèn, vùng không chủ động được tưới tiêu.
Sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng về năng suất và chất lượng sầu riêng của Việt Nam.
Phải phát triển ở những cái vùng có lợi thế, thuận lợi.
Về đất đai, nguồn nước, cơ sở hạ tầng, thời tiết khí hậu.
Nhưng rõ ràng với cái xu thế như gần đây.
Người dân có xu thế trồng sầu riêng ở tất cả mọi nơi mà người ta nghĩ có thể trồng được.
Trồng cả những cái vùng mà phèn mặn nó hoàn toàn không phù hợp.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến cuối năm 2022, cả nước đã có khoảng 110.000 hectare sầu riêng.
Trong khi định hướng phát triển chỉ trong khoảng từ 65.000 đến 75.000 hectare sầu riêng.
Diện tích trên vẫn không dừng lại khi nhiều địa phương vẫn đang có hiện tượng phát triển nóng sầu riêng.
Việc tăng diện tích một cách ồ ạt, thiếu kiểm soát.
Theo phong trào, không theo định hướng.
Khuyến cáo sẽ dẫn đến hậu quả khó lường, cung vượt quá cầu, dư thừa.
Việc phát triển này nó phải là trong cái định hướng chung của cả nước.
Trên cái bối cảnh tiêu thụ trong nước, tiêu thụ quốc tế, tiêu thụ quốc tế.
Thì ở đây ta phải nói là thị trường sầu riêng có thể nói là cũng có giá trị khá lớn.
Nó khoảng 20 tỷ đô la.
Nhưng tuy nhiên thì lại chủ yếu thị trường Trung Quốc.
Mà hiện nay thì các nước Philippines, Thái Lan, Malaysia.
Họ đều đi trước chúng ta và họ làm.
Phát triển với quy mô rộng rất bài bản.
Song song cái việc đấy thì Trung Quốc họ cũng phát triển được.
Họ đã thành công trong việc phát triển sầu riêng tại Trung Quốc.
Mà họ để đánh giá cái gọi là cái mức độ rủi ro của cái chuyện phát triển sầu riêng.
Từ đây cho tới năm 2025.
Thì nói chung thì cái mức độ rủi ro là có tăng lên.
Mà cái mức độ rủi ro này thì họ dựa vô nhiều chỉ tiêu lắm, tới 10 chỉ tiêu lận.
Hiện trong 80.000 hectare sầu riêng chỉ có 5% diện tích được cấp mã vùng trồng.
Xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Nên nếu nông dân tiếp tục trồng tự phát, cung vượt cầu sẽ tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Điệp khúc trồng, chặt, điệp khúc giải cứu có thể xảy ra giống như các loại cây trồng khác.
Thưa quý vị, huyện Tiên Phước là vùng trồng cau nổi tiếng của tỉnh Quảng Nam.
Bởi sản lượng lớn và những đặc trưng riêng có của trái cau ở xứ này.
Và những năm qua thì diện tích trồng cau của địa phương không ngừng phát triển.
Mang lại nguồn thu nhập ổn định và tạo sinh kế cho người dân.
Đây là vườn cau.
Của gia đình bà Võ Thị Học, xã Tiên Cảnh với khoảng 400 cây.
Thời điểm này cây bắt đầu trổ quả, đến tháng 7 tháng 8 sẽ tiến hành thu hoạch.
Bà Học cho biết trái cau Tiên Phước dài, to, nặng ký, do đó được thị trường ưa chuộng.
Giá cau dao động từ 50.000 đến 70-80.000 đồng một ký, tùy thời điểm.
Năm được giá, vườn cau của gia đình bà thu về gần cả trăm triệu đồng.
Vợ chồng mà lớn tuổi rồi không có làm chi được ở ngoài.
Cô chỉ có cái vườn ca này thôi.
Nam mà được gió thì cô thu nhập cô cũng có chi tiêu trang trải trong gia đình.
Cây cau không chỉ cho quả được bán trong nước và đem đi xuất khẩu mang lại giá trị kinh tế.
Mà mò cau cũng được thu gom để làm ra nhiều sản phẩm độc đáo, thân thiện với môi trường như thế này.
Mới được thành lập đầu năm nay, tổ hợp tác Mo Câu Sứ Tiên có hơn 20 thành viên là các chị em phụ nữ tại địa phương.
Ai nấy đều hết sức vui mừng vì có thêm công việc mang lại thu nhập.
Rất là vui, phấn khởi khi là mình có công việc để mình làm.
Rất là mong muốn là càng ngày các sản phẩm của tổ hợp tác này đi được các nơi mà chẳng hội chợ.
Để quảng bá sản phẩm của nông thôn ở quê mình.
Để càng ngày được nhiều người biết hơn, để tạo được công ăn việc làm cho các chị.
trên địa bàn huyện sứ tiên tổ hợp tác mò cao sứ tiên có hơn hai mươi thành viên là các chị em
Hectare trồng cau, trong đó diện tích đã cho quả khoảng hơn 500 hectare.
Cây cau phân bổ ở hầu hết các xã, trong đó nhiều nhất là Tiên Lãnh, Tiên Ngọc, Tiên Hiệp.
Sản lượng năm đạt hơn 2.600 tấn quả cau tươi.
Giá trị thu nhập từ quả cau và các sản phẩm phụ thừa cau của toàn huyện đạt 100 đến 200 tỷ đồng một năm.
Để phát triển cây cao trên địa bàn là Ủy ban nhân huyện sử dụng cái đề án.
Ba là hỗ trợ phát triển kinh tế vườn, kinh tế trang trại.
Trong đó có hỗ trợ phát triển cây cam.
Bên cạnh đó là vận dụng cái chính sách của nghị quyết 35.
Về phát triển kinh tế vườn kinh tế trang trại của Hội đồng dân tỉnh.
Thì Ủy ban nhân huyện hàng năm là có cỡ từ 8 đến 10 tỷ để đầu tư cho phát triển kinh tế vườn.
Và đặc biệt là phát triển vùng nguyên liệu cây cam.
Hiện nay thì huyện Tiên Phước đã xác định cây cau là một trong những cây chủ lực.
Để nâng cao giá trị sản phẩm, nâng cao giá trị trên một diện tích.
Và nâng cao thu nhập cho người dân.
Và cây cau trở thành là cây xóa đói giảm nghèo.
Không chỉ được xác định là cây xóa đói giảm nghèo mà cùng với hệ sinh thái của địa phương.
Cây cầu còn có giá trị về mặt cảnh quan, giúp Tiên Phước hình thành những sản phẩm du lịch cộng đồng.
Việc phát triển mở rộng diện tích trồng cau sẽ tiếp tục được đẩy mạnh trong thời gian tới.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Công ty dược 130 triệu đồng và buộc phải tiêu hủy 111 lô thuốc methanol.
Tác dụng giãn cơ kém chất lượng nhập khẩu từ Thái Lan.
Công ty RX Manufacturing Co. Limited Thái Lan, nhà sản xuất lô thuốc trên.
Bị phạt 80 triệu đồng, buộc thu hồi và tiêu hủy toàn bộ số thuốc vi phạm.
Đơn vị đại diện tại Việt Nam là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dược phẩm Úc Châu.
Ở thành phố Hồ Chí Minh bị.
Do lỗi không cập nhật tiêu chuẩn chất lượng thuốc, nguyên liệu làm thuốc đối với thuốc.
Myomethon, lý do Cục Quản lý Dược đưa ra là do sản xuất thuốc vi phạm chất lượng mức độ 2.
Theo quy định của pháp luật đối với thuốc Myomethon.
số giấy đăng ký lưu hành vn một triệu bảy trăm ba mươi chín nghìn bảy trăm mười ba
Số thuốc vi phạm thuộc 11 lô có số từ 49U001 đến 49U011, sản xuất ngày 12 tháng 1 năm 2021.
Đến ngày 5 tháng 2 năm 2021.
Hạn sử dụng từ ngày 12 tháng 1 năm 2024 đến ngày 5 tháng 2 năm 2024.
Được biết Myomethon chứa hoạt chất methocarbamol 500 mg thuộc nhóm thuốc giãn cơ.
Tăng trương lực cơ. Thuốc được chỉ định cho người bị đau lưng cấp tính.
Sau động thái giảm các lãi suất điều hành của Ngân hàng Nhà nước, từ đó đến nay.
Thì hàng loạt ngân hàng đã điều chỉnh biểu lãi suất tiết kiệm với mức giảm là từ 0,1% đến 0,7% một năm.
Qua đó đưa mặt bằng lãi suất chung về dưới 9% một năm.
Lãi suất gửi tiết kiệm kỳ hạn 12 tháng tại OCB.
Là 8,8% mỗi năm, Ocean Bank là 8,9% mỗi năm.
Tương tự các ngân hàng Kiên Long Bank, Nam Á Bank, Sia Bank cũng điều chỉnh lãi suất về 8,9% mỗi năm.
Còn ở mức lãi suất dưới 8% bao gồm Sacombank, VIB, Techcombank, CBBank và PGBank.
Hiện tại chỉ còn hai ngân hàng niêm yết lãi suất trên 9% một năm, gồm AB Bank là 9,1% và SCB 9% một năm.
Tuy nhiên, nếu so với giai đoạn cao điểm cuối năm ngoái.
Khi có thời điểm lãi suất lên tới 12% một năm, thì hiện tại lãi suất tiết kiệm hiện đã giảm mạnh.
Trên thị trường liên ngân hàng, lãi suất vay qua đêm cũng đã giảm sâu về thấp nhất 8 tháng qua.
Cụ thể ngày 24 tháng 3 chỉ còn 1,2%, kỳ hạn một tuần lãi suất 1,9%, 2 tuần là 2,9% và một tháng là 4,4.
Theo CBRE Việt Nam thì dự báo về nhu cầu thuê mặt bằng văn phòng 6 tháng đầu năm 2023 có xu hướng giảm mạnh.
Cùng với việc là các dự án mới liên tục hoàn thiện.
Đã khiến cho tình trạng dư thừa nguồn cung mặt bằng văn phòng tăng cao.
CBRE Việt Nam dự báo nguồn cầu sẽ trầm lắng trong 6 tháng đầu năm do doanh thu của các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi nền kinh tế.
Đơn vị này cho rằng đa số khách thuê sẽ có xu hướng tạm hoãn lại các quyết định thuê mới hoặc mở rộng mặt bằng.
Thay vào đó, họ sẽ tiến hành ký gia hạn hợp đồng thuê ngắn hạn.
Tương tự, Knight Frank Việt Nam cũng thống kê có hơn 130.000 m2 diện tích văn phòng của các dự án sắp đi vào hoạt động trong 12 tháng tới.
Điều này sẽ góp phần khiến tỷ lệ trống đối với văn phòng hạng A lên đến 25% vào quý 1 năm 2024, tăng gần gấp 5 lần so với mức 4,9% của cùng kỳ năm 2023.
Còn thị trường văn phòng hạng B hiện tỷ lệ trống khoảng 12,3%, tăng 4,4 điểm phần trăm kể từ quý 4 năm 2022.
Trong khi đó, phân khúc này cũng sẽ đón nhận thêm 295.053 m2 diện tích sàn vào năm 2025, nâng tỷ lệ trống lên đến 23.
Với chủ đề tâm điểm.
Giao thoa hành trình sống động Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 19 năm 2023 sẽ diễn ra từ ngày 6 cho đến ngày 9 tháng 4 tới đây tại công viên 23 tháng 9, quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hội là sự kết hợp giữa công nghệ và nghệ thuật, văn hóa cũng như ẩm thực với chuỗi các hoạt động phong phú đặc sắc dành cho người dân và du khách nhằm tiếp tục khẳng định thành phố Hồ Chí Minh luôn là điểm đến an toàn, hấp dẫn và thân thiện.
Ngày hội du lịch tại công viên 23 tháng 9 gồm 3 khu vực chính: không gian kích cầu du lịch.
Không gian trưng bày và triển lãm, không gian ẩm thực.
Trong đó không gian kích cầu du lịch có gần 100 gian hàng của các tỉnh thành phố và các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch.
Không gian trưng bày và triển lãm mang lại cho khách tham quan đa dạng các chương trình nghệ thuật.
Còn không gian ẩm thực dự kiến có 10 xe ẩm thực và bố trí khu vực bàn ăn chung phục vụ khách thưởng thức các món ăn đặc trưng vùng miền, ẩm thực quốc tế.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các hoạt động trong khuôn khổ ngày hội sẽ chú trọng nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch và công tác quảng bá điểm đến của thành phố nói riêng và Việt Nam nói chung, tạo điều kiện cho các địa phương doanh nghiệp tiếp cận giới thiệu sản phẩm dịch vụ du lịch đến du khách trong và ngoài nước. Chúng ta có thể thấy ở khu vực A, khu
Lãi suất hấp dẫn, số tiền bỏ ra lại không cần quá lớn, chỉ vài triệu cho đến vài chục triệu đồng là có thể mua được một phần của căn chung cư hay là miếng đất.
Viễn cảnh tươi đẹp đã khiến cho nhiều người vô cùng hào hứng với mô hình mua chung này. Thế nhưng theo các chuyên gia thì nó chứa đựng rất nhiều những rủi ro. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Chỉ cần vài triệu đồng là người mua đã có thể góp vốn vào một dự án đất nền hay căn hộ trị giá vài tỷ đồng.
Chẳng hạn như một bất động sản có trị giá 3 tỷ đồng sẽ được chia thành 100 phần, mỗi phần 30 triệu đồng. Khách hàng có thể mua một hoặc nhiều phần, thậm chí còn được nhận lãi suất hấp dẫn khi đầu tư.
Với quy mô này, sẽ không ít người lầm tưởng mình bỏ tiền vào mua một phần, tức là mình đã sở hữu một phần của căn hộ hay miếng đất đó. Những thông tin người mua có cũng chỉ từ app mà ra. Vậy liệu đâu sẽ là cơ sở đảm bảo độ tin cậy của những thông tin này?